Thành phố Hồ Chí Minh đóng vai trò quan trọng trong kích cầu du lịch sau đại dịch Covid-19.
Bởi có nguồn khách lớn, có năng lực thu hút khách bằng các sản phẩm mới.
Và khả năng gắn kết các điểm lân cận.
Ngày 9 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị phát động.
Chương trình kích cầu du lịch nội địa năm 2020 với thông điệp.
Thành phố Hồ Chí Minh, điểm đến an toàn.
Để kích cầu du lịch và giảm thiểu thiệt hại trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 lây lan.
Thành phố Hồ Chí Minh giới thiệu chương trình kích cầu du lịch nội địa Thành phố Hồ Chí Minh năm 2020.
Chương trình kích cầu du lịch nội địa tp hcm năm 2020 được kéo dài từ nay đến hết năm 2020.
Với gần 260 chương trình tour và 280 vé ưu đãi, giảm từ 10% đến 70% với nhiều sản phẩm mới.
Hướng đến tăng trải nghiệm sâu sắc cho du khách bằng các sản phẩm văn hóa, di sản, ẩm thực, y tế.
Với chùm tour giá cạnh tranh, thay đổi nhận thức, tâm lý e ngại của du khách sau dịch.
Dịp này, Sở Du lịch đã ra mắt website kích cầu du lịch tp hcm tại địa chỉ.
www.kichcaudulichtbhcm.vn nhằm giúp du khách thuận lợi trong việc tìm kiếm thông tin đầy đủ.
Chi tiết và kịp thời về các chương trình khuyến mãi của các doanh nghiệp tham gia chương trình kích cầu du lịch của thành phố.